Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay thứ Tư ngày 20 tháng 4.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng tiểu ban an ninh trật tự SEA Games 31, chủ trì phiên họp thứ ba của tiểu ban.
Nhằm rà soát, đánh giá toàn diện các mặt công tác và xác định các nhiệm vụ trọng tâm từ nay cho đến ngày khai mạc đại hội.
Từ sau phiên họp thứ hai đến nay, Tiểu ban An ninh trật tự SEA Games 31 đã ban hành quy chế hoạt động.
Kế hoạch tổng thể đảm bảo an ninh an toàn SEA Games 31 của Tiểu ban An ninh trật tự.
Ban hành triển khai kế hoạch lịch công tác và phân công thực hiện các kế hoạch phương án bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Cho từng thành viên tiểu ban và công an 12 địa phương trong công tác bảo đảm an ninh an toàn đại hội.
Tổ chức đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, tạo môi trường an toàn lành mạnh, phục vụ tổ chức đại hội.
Đến thời điểm này, công tác đảm bảo an ninh trật tự SEA Games 31 đã được chủ động triển khai từ sớm từ xa.
Bám sát với quá trình chuẩn bị tổ chức đại hội, cơ bản bảo đảm tiến độ các yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Sẵn sàng môi trường an ninh an toàn để tổ chức các hoạt động của SEA Games 31 tại Việt Nam.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao, biểu dương công an các đơn vị địa phương.
Đã tích cực chủ động, triển khai cơ bản đáp ứng yêu cầu, mục tiêu bảo đảm an ninh an toàn cho quá trình chuẩn bị tổ chức SEA Games 31.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu thời gian tới cần tiếp tục rà soát, bổ sung, triển khai kế hoạch phương án bảo đảm an ninh trật tự SEA Games.
Phù hợp với diễn biến tình hình dịch COVID-19 và phương án lịch trình, chương trình của ban tổ chức đại hội.
Tập trung triển khai phương án bố trí, phân công lực lượng bảo đảm an ninh trật tự lễ khai mạc, lễ bế mạc SEA Games 31.
Tại thành phố Hà Nội và phương án bố trí lực lượng bảo đảm an ninh trật tự tại các địa điểm thi đấu, nơi lưu trú của đại biểu.
Thực hiện phương án bảo đảm an ninh mạng, an ninh thông tin truyền thông SEA Games.
Phát hiện kịp thời các thông tin xấu độc chống phá đại hội, chống Đảng, nhà nước.
Đấu tranh phản bác các luận điệu sai trái thù địch, xuyên tạc công tác tổ chức đại hội.
Tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ tổ chức thành công SEA Games 31 tại 12 địa phương.
Thực hiện tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh, quản lý chặt chẽ vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy, triển khai phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông, dẫn đoàn.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc hoặc tai nạn giao thông nghiêm trọng ảnh hưởng tới SEA Games 31 và lịch thi đấu của các vận động viên.
Đoàn công tác do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Sáng nay tiếp tục kiểm tra các nội dung liên quan đến đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Theo kế hoạch 167 của Bộ Công an.
Đoàn đã trực tiếp kiểm tra mô hình huy động lực lượng công an khác tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm trên tuyến giao thông.
Theo kế hoạch số 1266 của Công an tỉnh Điện Biên.
Trong 3 ngày đầu tiên thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Dịp lễ 30 tháng 4 1 tháng 5, mùa du lịch hè 2022, bảo vệ Đại hội Thể dục Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã tổ chức triển khai 63 lượt tuần tra kiểm soát.
Lượt cán bộ chiến sĩ ra quân, phát hiện 282 trường hợp vi phạm, lập biên bản 276 trường hợp, tạm giữ 78 phương tiện.
Xử phạt vi phạm hành chính gần 92 triệu đồng.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, bắt giữ 11 vụ, 13 đối tượng, thu gần 35 kg ma túy, một súng kíp.
Kiểm tra công tác tại phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh tập trung làm tốt các chuyên đề.
Nồng độ cồn, xe quá khổ quá tải.
Trọng tâm làm tốt công tác phân cấp cho lực lượng công an cấp xã về việc đăng ký phương tiện tham gia giao thông.
Tại buổi kết luận kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Điện Biên, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao công tác lãnh chỉ đạo.
Và tổ chức triển khai thực hiện của Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh trong việc bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Nhất là trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thời gian tới, để nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Điện Biên cần tập trung làm tốt công tác phòng ngừa.
Mọi hoạt động của lực lượng công an phải lấy con người làm trung tâm, lấy con người làm chủ thể.
Trước mắt, trong dịp 30 tháng 4 1 tháng 5, tập trung làm tốt các chuyên đề về người điều khiển phương tiện tham gia giao thông sử dụng ma túy, rượu bia, tăng cường xử lý xe quá khổ quá tải gây mất an toàn giao thông.
Tại Hà Nội chiều nay, Đảng ủy Cục Công nghiệp An ninh phối hợp với Đảng ủy Cục Y tế tổ chức hội nghị học tập quán triệt, tuyên truyền triển khai thực hiện kết luận quy định của hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về chuyên đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2022.
Hội nghị đã được nghe báo cáo viên truyền đạt những nội dung cơ bản như các nội dung Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 của Đảng.
Trọng tâm là kết luận số 21 ngày 25 tháng 10 năm 2021.
Về đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm cán bộ đảng viên suy thoái về chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Quy định số 37 ngày 25 tháng 10 năm 2021 về những điều đảng viên không được làm.
Hai là các nội dung chuyên đề năm 2022 về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, về thực hiện trách nhiệm nêu gương.
Công an nhân dân phát huy truyền thống vẻ vang, gương mẫu đi đầu xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh.
Hội nghị nhằm giúp cán bộ đảng viên thuộc Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh, Cục Y tế nắm vững những nội dung cơ bản của hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 và các nội dung chuyên đề năm 2022.
Qua đó nắm vững những quan điểm chỉ đạo, công việc cần triển khai trong tổ chức thực hiện, tạo sự thống nhất cao về nhận thức và hành động.
Vận dụng vào triển khai thực hiện các nhiệm vụ liên quan của Đảng bộ, đơn vị một cách thiết thực, hiệu quả, phù hợp.
Cũng tại Hà Nội, sáng nay, Học viện Quốc phòng tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 85.
Dành cho những cán bộ chủ chốt của các bộ ngành địa phương và lực lượng vũ trang.
Đây là khóa học với 25 chuyên đề được xây dựng mới với những nghiên cứu rộng hơn về mặt nội dung và toàn diện hơn trên các lĩnh vực.
Cũng như những yêu cầu đặt ra cao hơn trong công tác bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh trong tình hình mới.
Điều này đặt ra các yêu cầu đối với các học viên cần nắm vững quan điểm tư duy mới về Đảng, về quốc phòng an ninh.
Để xử lý kịp thời, đúng đắn, có hiệu quả những vấn đề thực tiễn đang đặt ra.
Nhất là việc kết hợp chặt chẽ giữa phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, đối ngoại với quốc phòng an ninh.
Góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đây là những nội dung rất quan trọng và thiết thực giúp các học viên nâng cao nhận thức, khả năng tư duy.
Dự báo chiến lược, năng lực tham mưu và tổ chức thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng an ninh.
Nhận diện đánh giá tình hình, giải quyết tốt những vấn đề lý luận thực tiễn đặt ra trên từng lĩnh vực nội dung cụ thể.
Ở các cơ quan, đơn vị, địa phương.
Trên cơ sở đó, góp phần xây dựng nền quốc phòng toàn dân và nền an ninh nhân dân vững mạnh.
Đảm bảo cho đất nước luôn chủ động về chiến lược giữ vững độc lập chủ quyền.
Thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, môi trường hòa bình ổn định để xây dựng và phát triển đất nước.
Với mong muốn tạo thuận lợi cho công dân trong việc giải quyết thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Công an tỉnh Thái Bình đã chỉ đạo công an các huyện, thành phố triển khai cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Thông qua hoạt động cấp đổi, cấp lại căn cước công dân.
Sau khi làm thủ tục cấp lại căn cước công dân.
Với các loại giấy tờ mang theo như giấy phép lái xe, đăng ký xe, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Anh Trà đã được các cán bộ thuộc đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Quỳnh Phụ.
Làm thủ tục cấp tài khoản định danh điện tử.
Tài khoản định danh điện tử nó như là một cái căn cước công dân vật lý ở ngoài xã hội này.
Trên môi trường mạng thì cái tài khoản định danh điện tử đó nó sẽ là một cái căn cứ để định danh công dân như anh là duy nhất, không ai có thể giả mạo anh thực hiện các thủ tục hành chính được. Nên cái việc này rất quan trọng đối với thực hiện thao tác.

Gắn chip ấy, tôi đã thấy được.
Sự tiện ích trong quá trình giao dịch năm nay được biết là định danh điện tử đấy còn nhiều tiện ích hơn.

khi được làm căn cước gắn chip tôi đã thấy được sự tiện ích trong quá trình giao dịch
Các đồng chí hướng dẫn làm định danh điện tử, tôi thấy các anh công.
An hướng dẫn chúng tôi rất là cụ thể.

vì vậy người dân chúng tôi ngày càng được nhiều tiện ích hơn nữa
Hiện tại trên địa bàn tỉnh Thái Bình có trên 80% công dân được cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Tới đây, công an các huyện, thành phố tiếp tục triển khai việc cấp số tài khoản định danh điện tử cho các căn cước này.
Công dân chỉ cần mang thẻ căn cước công dân có gắn chip đến để tích hợp, đăng ký luôn tài khoản định danh điện tử.
Việc đăng ký sẽ hoàn toàn miễn phí.
Hiện tại, việc đăng ký tài khoản định danh điện tử được thực hiện thông qua việc cấp đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân.
Tuy chưa bắt buộc nhưng khuyến khích nên làm vì sau này các dịch vụ công đều sẽ thực hiện thông qua tài khoản định danh điện tử.
Trong quá trình thực hiện thì chúng tôi đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Chỉ đạo công an các xã thị trấn tham mưu cho các đồng chí chủ tịch ủy ban nhân xã.
Chỉ đạo văn hóa và đài truyền thanh tổ chức tuyên truyền sâu rộng trong quần chúng nhân dân về cái tiện ích của cái tài khoản định danh điện tử.
Qua quá trình thực hiện thì đến nay thì chúng tôi khi mà công dân đến làm căn cước công dân gắn chip thì ngay tại bộ phận làm căn cước công dân.
Chúng tôi cũng luôn luôn tuyên truyền hướng dẫn công dân kê khai cái thông tin.
Để phục vụ các kỳ thi tốt nghiệp và chuyển cấp cho học sinh lớp 9 và học sinh lớp 12.
Chúng tôi đã thành lập ra một tổ công tác phối hợp chặt chẽ với lại công an các xã thị trấn cũng như ban giám hiệu các trường học.
Để chúng tôi tổ chức mở tài khoản định danh điện tử cho các em học sinh ở tại các trường học trong thời gian tới.
Để đáp ứng được các yêu cầu cũng như là nguyện vọng và đáp ứng được yêu cầu cải cách hành chính cho nhân dân.
Tích cực tuyên truyền, hướng dẫn để người dân thấy được lợi ích của việc cấp tài khoản định danh điện tử khi giao dịch trên cổng dịch vụ công.
Từ đó tích cực hưởng ứng thực hiện, góp phần xây dựng chính phủ số và công dân số, tạo bước đột phá mới trong phát triển kinh tế xã hội.
Công an tỉnh Thái Bình đã và đang đẩy nhanh tiến độ hoàn thành chỉ tiêu đề ra.
thưa quý vị
Thưa quý vị.
Từ dữ liệu dân cư đã được đối sánh một cách chính xác, tới đây khi người dân thực hiện thủ tục hành chính sẽ rất thuận lợi khi không phải kê khai nhiều lần, giảm được thời gian chuẩn bị hồ sơ, giảm chi phí giấy tờ, thời gian xác minh cũng như thời gian đi lại.
Vì vậy mà dữ liệu dân cư phải luôn đúng, đủ, sạch, sống.
Hiện lực lượng công an toàn quốc đã và đang nỗ lực triển khai đồng bộ nhiều biện pháp công tác làm sạch dữ liệu, bảo đảm thông tin của người dân được cập nhật thường xuyên, đầy đủ, chính xác trên hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phường Mỹ An có trên 23.000 nhân khẩu thường trú và trên 5.000 trường hợp tạm trú. Đây là phường có tổng nhân khẩu gần như lớn nhất thành phố Đà Nẵng.
Trên cơ sở ra soát, nắm địa bàn và di biến động dân cư, lực lượng cảnh sát khu vực thường xuyên xuống tận khu dân cư, điều tra xác minh nhân khẩu, chỉnh sửa, bổ sung những trường thông tin còn sai sót hay bị thiếu.
Đôi khi vẫn còn rải rác một số ít thôi, những trường hợp người dân ý thức chưa đầy đủ, hiểu chưa đúng vấn đề.
Cho nên là khi mà chúng tôi tuyên truyền vận động để hợp tác trong cái việc triển khai thực hiện thì vẫn còn rải rác một số người.
Chưa hợp tác tốt, chưa cung cấp, chưa tự nguyện đến để làm việc, để khai báo các thông tin và hợp tác cung cấp các dữ liệu công dân.
Việc xác minh cập nhật thông tin hiện cũng gặp không ít khó khăn.
Trên thực tế, có những hộ dân đã chuyển đi nơi ở mới, nhà đã bán qua nhiều người nhưng vẫn chưa cắt khẩu.
Yêu cầu về công tác làm sạch dữ liệu cũng phải thường xuyên cập nhật hơn nhằm không để xảy ra sai sót.
Để làm sạch dữ liệu thì nhiều cái là trong đó là gặp nhiều cái vướng mắc.
Thời gian trả lời kết quả xác minh.
Và trong đó là những hộ dân mà đã bán đi từ rất lâu nay không biết rõ nguồn gốc hết.
Bởi chúng tôi là cảnh sát khu vực mà đi từng ngõ gõ từng nhà là công việc thường xuyên.
Để làm cái dữ liệu đủ sạch sống theo chỉ tiêu của Bộ Công an đề ra.
Việc làm sạch dữ liệu dân cư đúng đủ sạch sống và giải quyết các yêu cầu liên quan đến cấp mã định danh cho công dân.
Rồi là cấp căn cước công dân.
Thì cơ bản đến giờ này rà soát là chúng tôi đánh giá là đạt được khoảng.
Tiệm cận được con số là 100% theo cái yêu cầu của Bộ cũng như của Giám đốc Công an thành phố và Công an quận Ngũ Hành Sơn đề ra.
Song song với công tác rà soát dữ liệu dân cư, lực lượng công an cơ sở khi xuống trực tiếp từng hộ.
Cũng tiến hành kiểm tra thông tin số định danh cá nhân với các trường hợp chưa có.
Thu thập thông tin dân cư đối với các trường hợp chưa được thu thập.
Đây là lần rà soát cuối cùng để cập nhật thông tin dân cư trước khi tiến tới xóa bỏ hoàn toàn sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hiện hành.
Hiện tại là trên địa bàn Lương Ninh.
Đa số là người dân đi lao động trong giờ.
Cho nên là cán bộ đến hộ là không gặp được chủ hộ để mà xuất trình được những cái giấy tờ liên quan đến là thu thập dữ liệu dân cư.
Thì để khắc phục cái tình trạng này thì cán bộ chiến sĩ đã là tranh thủ làm cái khung giờ từ 10 giờ cho tới 11 rưỡi.
Và là 15 17 giờ 30 cho tới 20 giờ 30 vào ban đêm.
Để là đảm bảo đúng cái tiến độ.
Tiến tới mục tiêu đảm bảo 100% công dân trên địa bàn sẽ được thu thập dữ liệu dân cư.
Được cấp căn cước công dân và thông báo số định danh cá nhân theo quy định.
Hiện nhiều địa phương đã tăng cường thành lập các tổ cũng như xây dựng nhiều phương án triển khai thực hiện.
Trong đó, tập trung dồn lực việc đối chiếu, kiểm tra, phúc tra thông tin trên cơ sở đảm bảo mốc thời gian, chất lượng làm sạch dữ liệu dân cư.
Không chủ quan nóng vội vì thành tích.
Công tác làm sạch dữ liệu, đối chiếu thông tin.
Thì sẽ được thực hiện từ nay cho đến hết ngày 30 tháng 4.
Sau đó sẽ tổng kết hàng ngày thì sau khi mà đối chiếu dữ liệu xong.
Thì sẽ có xử lý luôn cái dữ liệu.
Tức là đảm bảo những ai mà sai sót, những ai mà thông tin còn thiếu.
Thì sẽ được cập nhật, bổ sung và phối hợp với bên cạnh đó thì tích cực.
Phối hợp với ngành tư pháp để làm các thủ tục liên quan đến hộ tịch.
Để đảm bảo rằng là người dân được điều chỉnh một cách nhanh nhất và chính xác nhất.
Trung tâm đang thực hiện.
Theo ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Quyết liệt chỉ đạo trong việc tập trung thực hiện các công tác về làm sạch dữ liệu đúng đủ sạch sống.
Trong đó tập trung giám sát các cấp từ cấp tỉnh, cấp huyện, cấp xã phường thị trấn.
Trong việc vào hệ thống để thực hiện các công tác nghiệp vụ.
Và việc thực hiện này được giám sát thường xuyên.
Và có báo cáo lãnh đạo bộ để nắm và chỉ đạo.
Hiện chính phủ đang nỗ lực triển khai trước tiên 25 dịch vụ công thiết yếu.
Nằm trong đề án phát triển ứng dụng.
Dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Trong đó xác định dữ liệu dân cư là dữ liệu gốc.
Các cơ sở dữ liệu của các bộ ngành xây dựng phải căn cứ vào dữ liệu dân cư.
Và có sự kết nối, chia sẻ.
Chính vì thế, dữ liệu dân cư trong hệ thống do Bộ Công an quản lý.
Phải đảm bảo cao nhất bốn tiêu chí.
Đúng, đủ, sạch, sống.
Đây cũng là yêu cầu được Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Nhấn mạnh lưu ý việc làm sạch dữ liệu là yêu cầu có ý nghĩa sống còn.
Đối với cơ sở dữ liệu dân cư. Bây giờ hiện nay rất nhiều các nơi đang muốn kết nối này. Nhưng mà mình đòi hỏi là những cái dữ liệu đó phải được sạch, phải được sống, phải được đúng, phải được đủ mới kết nối được. Chứ còn nếu chúng ta kết nối với những cái cơ sở dữ liệu.
Mà của các ngành khác mà lại không đảm bảo cái tiêu chí của chúng ta thì cái dữ liệu của chúng ta cũng bị ảnh hưởng. Thì nội bộ chúng ta phải làm sạch cái dữ liệu của chúng ta đầu tiên. Đấy, bây giờ tất cả những cái tồn tại C06 đã thông báo rồi.
Đấy, những cái chưa sạch đó phải nhanh chóng khẩn trương.
Đấy, nay mai chỗ nào, đơn vị nào, cá nhân nào.
Mà ẩu về cái này.
Làm bẩn dữ liệu này.
Phải kỷ luật.
Tôi đề nghị các đồng chí giám đốc công an địa phương phải quán triệt.
Tinh thần rất quyết liệt, kiểm tra, đôn đốc.
Đánh giá trách nhiệm từng cấp.
Đây là mệnh lệnh chiến đấu.
Đấy, cũng là kỷ luật.
Công tác của lực lượng công an.
Theo đánh giá, trong số các dữ liệu trong quá trình chuyển đổi số.
Quan trọng nhất là dữ liệu về con người, công dân.
Vì thế, việc hoàn thành cơ sở dữ liệu về con người là rất quan trọng.
Khai thác hiệu quả từ cơ sở dữ liệu lớn này.
Sẽ giảm được chi phí đầu tư mới, không trùng lắp.
Khắc phục những bất cập trong công tác quản lý thông tin dân cư.
mang tính đơn lẻ giữa các ngành hiện nay.
Từ đó có các ứng dụng cung cấp các dịch vụ công trực tuyến.
Và tới đây, người dân không phải yêu cầu.
Khai báo lại những thông tin đã có.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Tại các cơ quan nhà nước.
Cách đây ít phút, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết.
Đang điều tra xác minh vụ việc có dấu hiệu.
Thao túng thị trường chứng khoán.
Xảy ra tại công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt.
Công ty cổ phần Louis Holding.
Và một số công ty có liên quan.
Kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ đã thu thập.
Có căn cứ xác định.
Trong thời gian từ ngày 4 tháng 1 năm 2021.
đến ngày sáu tháng mười năm hai nghìn hai mươi
2021, Đỗ Thành Nhân.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holding.
Thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Capital.
Công ty cổ phần Louis Land.
Thông đồng với Đỗ Đức Nam.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt.
Và các đối tượng khác.
Sử dụng nhiều tài khoản giao dịch chứng khoán.
Thực hiện mua bán và lôi kéo người khác mua bán chứng khoán.
Để thao túng giá cổ phiếu.
Của công ty cổ phần Louis Capital.
Công ty cổ phần Louis Land.
Và các mã chứng khoán khác trái quy định pháp luật.
Thu lợi bất chính hàng trăm tỷ đồng.
Ngày 20 tháng 4.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án.
Thao túng thị trường chứng khoán.
Xảy ra tại công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt.
Công ty cổ phần Louis Holding.
Công ty cổ phần Louis Capital.
Công ty cổ phần Louis Land.
Và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với 4 cá nhân về tội.
Thao túng thị trường chứng khoán.
Theo quy định tại Điều 211 Bộ Luật Hình sự.
Đỗ Thành Nhân.
Chủ tịch công ty cổ phần Louis Holding.
Thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Capital.
Công ty cổ phần Louis Land.
Trịnh Thị Thúy Linh.
Giám đốc hành chính công ty cổ phần Louis Holding.
Đỗ Đức Nam.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt.
Lê Thị Thùy Liên.
Nhân viên dịch vụ tài chính công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã tổ chức thi hành các quyết định, lệnh tố tụng.
Đối với các bị can.
Bảo đảm đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang tập trung lực lượng để củng cố tài liệu chứng cứ.
Về hành vi phạm tội của các bị can.
Mở rộng điều tra, truy tìm và thu hồi triệt để tài sản.
Cho các nhà đầu tư.
Ngày hôm nay.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang xét xử sơ thẩm hình sự.
Tuyên phạt bị cáo Võ Thanh Vân.
Trú tại thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, do ghen tuông mù quáng.
Chiều ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Võ Thanh Vân đợi lúc con trai đi câu.
Thì khóa tất cả cửa nhà.
Gọi vợ xuống bếp nói chuyện.
Tại đây, bị cáo dùng cây gỗ chuẩn bị từ trước.
Đánh liên tiếp vào người vợ cho đến khi bất động.
Sau khi gây án, Vân uống thuốc bảo vệ thực vật để tự tử.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày.
Người con trai đi câu về.
Phá cửa thì phát hiện mẹ đã chết.
Lợi dụng lúc mọi người không để ý.
Võ Thanh Vân đến nhà người quen kể lại chuyện giết vợ.
Và tự tử thì được những người này đưa đến.
Bệnh viện cấp cứu và trình báo công an.
Kết quả khám nghiệm tử thi kết luận.
Nguyên nhân tử vong là do chấn thương sọ não.
Thưa quý vị, xã hội phát triển.
Chiếc điện thoại thông minh trở thành vật bất ly thân.
Gắn liền với cuộc sống sinh hoạt của mọi lứa tuổi hiện nay.
Tuy nhiên, nó sẽ là con dao hai lưỡi.
Nếu như sử dụng không đúng mục đích.
Dẫn đến rất nhiều hệ lụy đáng lo ngại.
Đặc biệt là đối với trẻ nhỏ và thanh thiếu niên.
Thực tế, không ít trường hợp trẻ.
Đã cần đến sự can thiệp của các chuyên gia tâm lý.
Sau khi đắm chìm vào thế giới ảo.
Trên không gian mạng.
Chiếc điện thoại đã từng là vật bất ly thân.
Với cậu bé này.
Ngay khi thấy con mình dần có dấu hiệu lệ thuộc vào điện thoại.
Chị Thương đã hạn chế thời gian sử dụng của con.
Tập trung hơn vào việc học.
Chiếc điện thoại vẫn nằm đó.
Nhưng đã không được cậu bé ôm khư khư như.
Trước. Mẹ quy định giờ giải trí thì con mới được động vào điện thoại và iPad gì chưa? Vâng. Trước giờ cứ học online là mẹ còn để cho dùng điện thoại nhiều.
Còn bây giờ đi học trực tiếp rồi là không được dùng điện thoại nhiều được nghe chưa?
Mẹ phải siết lại thời gian nghe chưa?
Tịch thu máy điện thoại đấy.
Mẹ đi làm.
Trong khi con không được đến trường.
Giải pháp dễ dàng để con đỡ nhàm chán khi ở nhà.
Là giao cho con các thiết bị thông minh để truy cập mạng.
Thời gian dài sử dụng điện thoại với các mục đích khác nhau.
Học tập và chơi game.
Bé gái này đã dần dần lệ thuộc.
Và chìm đắm trong các thế giới ảo.
Mà quên đi môi trường sống thật của mình. Trước khi thì là nó không có dấu hiệu như này đâu, nó vẫn bình thường. Mua điện thoại cho nó để mẹ con để con học online là một. Cái thứ hai là.
Tại Bệnh viện Sức khỏe Tâm thần.
Bệnh viện Bạch Mai.
Gần đây, lượng bệnh nhân đến khám tăng đột biến.
Độ tuổi ngày càng trẻ hóa.
Và nguyên nhân chủ yếu là do tiếp cận với mạng internet.
Trong thời gian dài.
Nhất là sau khi nghỉ dịch.
Trẻ ở nhà lâu.
Mà các cháu đến từ suy nhược.
Từ chăm sóc sức khỏe cho bản thân.
Rồi hiện tượng phụ thuộc.
Và sử dụng máy tính cũng gia tăng.
Các cháu có những hiện tượng chán ăn.
Rồi hờn dỗi.
Rồi thu mình.
Hoặc là khi mà được nhắc nhở nhiều quá.
Thì bùng nổ.
Có những sự mâu thuẫn rất là cụ thể.
Giữa học trò với các thầy cô giáo.
Chống đối với sự quan hệ với bố mẹ.
Đã có cần can thiệp của bác sĩ tâm lý.
Rất nhiều những cái trang mạng.
Cái đoạn video clip.
Nó rất linh hoạt.
Rất sinh động.
đứa trẻ nó bị cuốn hút vào đó
Nhưng mà cái giao tiếp này là giao tiếp một chiều.
Thì đứa trẻ nó rất khó khăn trong cái việc mà phát triển ngôn ngữ của con.
Vì nó chỉ nghe thôi.
Nó không có phản hồi lại.
Giữa người với người.
Gây cái khó khăn cho con.
Trong cái việc mà học tập.
Hoặc là sinh hoạt hàng ngày.
Nếu như chúng ta sử dụng quá 6 tiếng.
Ngồi trên internet trong một lần.
Thì nó có sự biến đổi rõ rệt.
Đối với các cái.
Sinh lý ở trong cơ thể của con người.
Do vậy là nếu như ở nhà.
Để chúng ta theo dõi cho các cháu được học tập.
Trên mạng internet.
Thì cũng một tiếng.
Là chúng ta phải nghỉ giải lao 10 phút.
Tuy nhiên, các bác sĩ cũng khuyến cáo.
Phụ huynh không nên đột ngột cấm tiệt trẻ.
Với internet dẫn đến những phản kháng.
Cần có sự điều chỉnh thời gian sử dụng.
Quan tâm nhiều hơn đến cảm xúc của các em.
Hướng các em tới các hoạt động thể chất.
Giải trí khác như vẽ, âm nhạc.